Với mục tiêu chuyển đổi số để nâng cao năng lực cạnh tranh, giúp nâng cao chất lượng phục vụ người dân.
Tập đoàn VNPT đã đồng hành với Văn phòng Chính phủ, các bộ ngành địa phương.
Thực hiện xây dựng và triển khai thành công các giải pháp tiên tiến, hiện đại.
Phục vụ chính phủ điện tử hướng tới chính phủ số, kinh tế số, xã hội số.
Tính đến thời điểm này, đã có 95 trên 95 cơ quan ở trung ương và địa phương.
Gồm Văn phòng Trung ương Đảng, 31 bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, hoàn thành kết nối các hệ thống quản lý văn bản và điều hành.
Trên trục liên thông văn bản quốc gia, nền tảng cốt lõi đảm bảo xây dựng thành công chính phủ điện tử.
Cùng sự tham gia triển khai xây dựng của tập đoàn VNPT.
Các phần mềm quản lý văn bản của bộ, ngành, địa phương đã được kết nối, liên thông.
Cả theo chiều dọc và chiều ngang một cách thông suốt và có tính hệ thống.
Văn bản điện tử được gửi, nhận nhanh chóng, an toàn giữa các cơ quan nhà nước.
Trục liên thông văn bản quốc gia cũng là kênh giao tiếp hai chiều giữa chính phủ và cử tri.
Hoàn thiện công tác cung cấp dịch vụ trên mọi nền tảng, mọi lúc mọi nơi.
Việc phát triển thành công hệ thống cũng cho thấy sự cố gắng phát triển đầu tư công nghệ.
Và nâng cao chất lượng của VNPT trong nỗ lực đồng hành cùng chính phủ Việt Nam xây dựng chính phủ điện tử hiện đại.